Theo thống kê của Tổng cục Du lịch, sau sự cố ô nhiễm môi trường biển, tại một số tỉnh miền Trung, ngành du lịch nơi đây đã phải chịu hậu quả nặng nề với thiệt hại lên đến hàng nghìn tỷ đồng.
Tổng cục Du lịch cho biết, tính đến hết tháng 9 năm 2016, du lịch các tỉnh ven biển miền Trung bị thiệt hại hơn 2.000 tỷ đồng.
Trong đó tỉnh Quảng Bình chịu thiệt hại nặng nề nhất với khoảng 1.500 tỷ đồng, Nghệ An thiệt hại hơn 526 tỷ đồng, Quảng Trị thiệt hại 250 tỷ đồng.
Hà Tĩnh và Thừa Thiên Huế thiệt hại mỗi tỉnh hơn 50 tỷ đồng.
Tổng cục Du lịch đã đề xuất những chính sách để vực dậy du lịch miền Trung như mở lớp bồi dưỡng về nghiệp vụ du lịch.
Để đào tạo nguồn nhân lực, xúc tiến du lịch tại Thái Lan để kéo dòng khách Thái Lan đến miền Trung.
Tổ chức các đoàn khảo sát cho các công ty lữ hành và báo chí để kích cầu cho du lịch miền Trung.
Tổ chức xúc tiến du lịch tại Hà Nội và quốc tế để kêu gọi khách du lịch đến với miền Trung.
Trong 10 tháng đầu năm nay, lượng khách quốc tế đến Việt Nam đạt hơn 8 triệu lượt khách.
Du khách nội địa đạt 53 triệu lượt, tổng thu từ khách du lịch đạt hơn 330.000 tỷ đồng.